Các biện pháp tại quy định này thì Chủ tịch Ubnd cấp tỉnh báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng Chính phủ.
Phân loại 4 cấp độ dịch.
Quy định phân loại 4 cấp độ dịch covid mười chín gồm.
Cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 là nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 là nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Cấp độ dịch được phân loại dựa trên ba tiêu chí.
Gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên số thời gian.
Độ bao phủ vaccine.
Lưu ý nhóm tuổi có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi thứ nhất, tỷ lệ tiêm đủ liều.
Và khả năng thu dung điều trị của các tuyến.
Lưu ý xác định rõ khả năng thu dung, điều trị hiện có và kế hoạch bổ sung.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch được chia nhỏ quy mô cấp xã.
Quy định còn khuyến khích đánh giá từ phạm vi, quy mô nhỏ nhất có thể dưới cấp xã.
Nhằm đảm bảo linh hoạt, hiệu quả.
Chỉ hạn chế đi lại nếu dịch ở cấp độ 4.
Theo quy định, ở cấp độ 1, 2 và 3.
Việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau sẽ không bị hạn chế.
Riêng ở cấp độ 3 thì cần tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu dịch ở cấp độ 4, việc đi lại sẽ bị hạn chế.
Người dân cần tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà.
Nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Và được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý.
Thì có thể tổ chức cách ly tập trung thay vì cách ly tại nhà.
Việc lưu thông, vận chuyển hàng hóa nội tỉnh hoặc liên tỉnh được phép hoạt động ở cả bốn cấp độ dịch.
Riêng cấp độ 4 trong trường hợp cần thiết.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có thể quy định về số lượng người vận chuyển hàng bằng xe máy sử dụng công nghệ.
Cùng tham gia lưu thông trong một thời điểm.
Đối với vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín, được phép hoạt động bình thường ở cấp độ một.
Cấp độ 2 vẫn được hoạt động nhưng kèm theo điều kiện.
Cấp độ 3 và 4 thì dừng hoạt động hoặc hoạt động hạn chế và có điều kiện.
Thưa quý vị, ở thời điểm hiện tại, các ban ngành đều đưa ra những quy định mới để phù hợp với thực tế khách quan.
Mới đây, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã phối hợp với các vụ, cục của Bộ Y tế.
Họp giả soát chỉ định đối tượng xét nghiệm trong tình hình mới.
Hiện các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh căn cứ điều kiện, khả năng triển khai thực hiện xét nghiệm.
Theo một hoặc kết hợp các phương pháp xét nghiệm như.
Phương pháp xét nghiệm RT-PCR đơn mẫu theo hướng dẫn tại quyết định số 1282 QĐ-BIT ngày 21 tháng 3 năm 2021 của Bộ Y tế.
về việc ban hành hướng dẫn tạm thời việc xét nghiệm covid mười chín.
Phương pháp xét nghiệm PCR gộp mẫu theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 1817 QĐ-BIT ngày 7 tháng 4 năm 2021.
Trường hợp có triệu chứng, người tiếp xúc trực tiếp có nguy cơ cao thì xét nghiệm sàng lọc.
Mẫu đơn. Xét nghiệm nhanh kháng nguyên theo hướng dẫn tại quyết định số 2022 QĐ-BIT ngày 28 tháng 4 năm 2021 của Bộ Y tế.
về việc ban hành hướng dẫn sử dụng sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus sars cov hai.
Về tần suất xét nghiệm, hiện đối với cán bộ, nhân viên y tế, người lao động tại cơ sở khám chữa bệnh, thực hiện xét nghiệm theo định kỳ 7 ngày một lần.
Đối với người bệnh sau khi khám ngoại trú cần truyền vào điều trị nội trú, thực hiện xét nghiệm ngay sau khi có quyết định truyền vào điều trị nội trú.
Đối với người bệnh chuyển tuyến phải thực hiện xét nghiệm.
Đối với người bệnh đang được điều trị nội trú, thực hiện xét nghiệm theo định kỳ 7 ngày, điều trị một lần.
Trong trường hợp có ca mắc covid mười chín trong khu điều trị nội trú thì xét nghiệm ngay toàn bộ các đối tượng.
Đối với người nhà chăm sóc người bệnh được ở lại, trường hợp người bệnh điều trị nội trú dưới 7 ngày hoặc 3 ngày.
thì được một lần xét nghiệm virus sars cov hai cho người nhà chăm sóc người bệnh.
Và trường hợp người bệnh điều trị nội trú từ 3 ngày hoặc 7 ngày trở lên thì được hai lần xét nghiệm covid mười chín cho người nhà chăm sóc người bệnh.
Dự thảo quyết định mới nhất bổ sung thêm một số trường hợp được chỉ định xét nghiệm.
Như người tới bệnh viện có nguy cơ cao sau khi phân luồng, sàng lọc tại cổng bệnh viện.
Người mắc bệnh mạng tính, bệnh nhân xạ trị, bệnh nhân chạy thận nhân tạo, tái khám và lĩnh thuốc định kỳ cho bệnh mạng tính.
Chuyển qua thông tin về việc làm, người lao động sau hành trình hồi hương thời gian qua.
Việc hàng ngàn lao động thất nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khu vực phía Nam về quê.
Cũng đặt ra cho các địa phương nỗi lo về giải quyết việc làm tại chỗ dài hạn và ngắn hạn cho người lao động.
Đảm bảo các vấn đề an sinh xã hội.
Chỉ tính riêng tại tp hcm, ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Trong 5 tháng vừa qua, dịch COVID-19 đã tác động rất mạnh đến doanh nghiệp, việc làm, hoạt động kinh tế, dịch vụ, các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn.
Trong 5 tháng qua, chỉ có 70 doanh nghiệp hoạt động ba tại chỗ với 600.000 lao động.
Trong khi đó 1,7 triệu lao động phải tạm nghỉ việc, giãn việc không hưởng lương.
Ở tp hcm, doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm 98.
Nên lượng lao động bị ảnh hưởng rất lớn, nhất là ngành may mặc, giày da, dịch vụ thương mại, giao thông.
Hầu hết các doanh nghiệp không còn sức chịu đựng trước đại dịch, dẫn đến tình trạng phá sản.
Hiện tp hcm có 17 khu công nghiệp, khu chế xuất với 1.600 doanh nghiệp.
Với 322.000 công nhân cũng rất khó khăn và không thể duy trì ba tại chỗ vì chi phí quá cao.
Đặc biệt, khoảng 660 lao động tự do cũng đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch.
Việc người dân ồ ạt trở về quê không chỉ gây quá tải cho công tác.
Cách ly, dập dịch tại địa phương mà đảm bảo an sinh xã hội, giải quyết việc làm cho người lao động cũng trở nên khó khăn.
Theo bà Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Việc người lao động về quê trong hoàn cảnh này là nhu cầu di cư đúng theo quy luật tự nhiên.
Không chỉ trong y tế mà cả kinh tế cũng có chỉ số sinh tồn.
Nếu không có cơm ăn, áo mặc, không có việc làm, hết tiền, người lao động cũng không thể tồn tại ở các thành phố lớn.
Trong hoàn cảnh này, không thể giữ chân và cũng không nên giữ chân người lao động ở lại các thành phố.
Theo bà, đáng ra các địa phương cần khảo sát từ sớm nhu cầu về quê của người lao động.
Bởi khi chìm trong đại dịch nhiều tháng liền, mất việc, hết tiền, mức tiền hỗ trợ cũng không thể giúp người lao động đủ sống giữa thành phố.
Nên về quê là nhu cầu tất yếu.
Sau khi người lao động rời tp hcm và các tỉnh thành phía Nam về quê.
Theo bà Nguyễn Thị Lan Hương, ngành lao động thương binh và xã hội cần thực hiện ngay các giải pháp về việc làm ngắn hạn và việc làm địa phương.
Đặc biệt cần khảo sát nhu cầu tìm việc của người lao động cũng như nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Để từ đó có cơ sở dữ liệu, kết nối việc làm, giúp người lao động thoát khỏi bẫy thất nghiệp sau đại dịch.
Thưa quý vị, một tin vui cho những hành khách di chuyển bằng máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội.
Hành khách không cần phải cách ly tập trung mà có thể tự cách ly tại nhà.
Điều này được xem là điểm mới trong quy định phòng chống dịch trên địa bàn.
Khiến người dân không ảnh hưởng đến các cá nhân vì phải cách ly tập trung 7 ngày như trước đó.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, theo lịch bay, ngày 12 tháng 10.
Đơn vị phục vụ 126 lượt chuyến bay, trong đó có 28 lượt chuyến bay quốc nội, 14 chuyến đi và 14 chuyến đến và 98 lượt chuyến bay quốc tế.
Các chuyến bay chủ yếu vẫn là chở hàng và chở khách công vụ.
Trong ngày, chỉ có hai chuyến bay thương mại nội địa chặng Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh do Vietnam Airlines khai thác.
Trong đó, chuyến VN 213 chiều Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
chở khoảng 160 hành khách.
Và chuyến VN 216 chiều thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Chở 205 khách.
Như vậy, chuyến bay thứ hai từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Sau chuyến đầu tiên vào ngày 11 tháng 10 chở 117 khách.
Với hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất về Nội Bài và lưu trú tại thành phố Hà Nội.
Cần đáp ứng các tiêu chí.
Phải có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, liều cuối cùng tiêm thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Đến thời điểm xuất phát hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Tại chuyến bay thương mại từ tp hcm ra Hà Nội.
Nhiều hành khách tỏ ra vui mừng khi không phải đi cách ly tập trung 7 ngày.
Như quy định cũ mà có thể tự cách ly tại nhà.
Đây được xem là điểm mới trong quy định phòng chống dịch trên địa bàn.
Khiến người dân không ảnh hưởng đến các cá nhân vì phải cách ly tập trung 7 ngày như trước đó.
Kiểm tra thực tế khi chuyến bay hạ cánh tại sân bay Nội Bài.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn cho biết.
Chính phủ đang hoàn thiện để ban hành một nghị quyết.
Trong đó quy định thống nhất đối với người đi lại giữa các địa phương.
Tránh tình trạng mỗi nơi một kiểu.
Ngoài các chuyến bay thương mại từ tp hcm đến Hà Nội.
Mới đây, Đà Nẵng cũng tạo điều kiện cho các chuyến bay thương mại hoạt động trở lại.
Sau khi thực hiện thành công hai chuyến bay.
Đưa hơn 330 người từ tp hcm về quê tránh dịch.
Mặc dù số lượng khách đi đường hàng không chưa nhiều.
Do những quy định ngặt nghèo về phòng chống dịch.
Nhưng khi đến Đà Nẵng, hành khách được tạo điều kiện tốt nhất.
Phân luồng xanh để việc làm thủ tục tiện lợi an toàn.
Đúng 20 giờ, chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra thành phố Đà Nẵng.
Đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Đây là chuyến bay thương mại do hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines khai thác.
Chở những hành khách về Đà Nẵng hoặc đi công tác.
Chuyến bay tp hcm Đà Nẵng tối nay chỉ có 25 hành khách.
Nhưng sân bay quốc tế Đà Nẵng vẫn tổ chức phân làm hai luồng.
Khi khách từ xe trung chuyển di chuyển vào theo hai luồng.
Được nhân viên hướng dẫn khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe chú đáo.
Thực hiện kế hoạch thí điểm mở lại các trạng bay nội địa bằng đường hàng không.
Trên phạm vi toàn quốc từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10 của Bộ Giao thông Vận tải.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 10, tại một số sân bay ở khu vực miền Trung.
Đã có những chuyến bay thương mại đầu tiên.
Theo ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cho biết.
Theo kế hoạch, mỗi ngày sân bay Đà Nẵng đón 4 chuyến bay đến và 4 chuyến bay đi.
Đơn vị cũng đã phối hợp với các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm quy trình kiểm soát dịch.
Chúng tôi đã đầu tư một phòng xét nghiệm nhanh SARS cov hai ở trong sân bay.
Với các đơn vị y tế đã được thành phố cấp phép để giúp cho hành khách lấy mẫu xét nghiệm trước chuyến bay.
Chúng tôi cũng thiết lập các hệ thống phân luồng để phục vụ cho việc hướng dẫn di chuyển hành khách.
Đi vào nhà ga, xử lý các công đoạn thủ tục trong nhà ga.
và đi ra khỏi nhà ga một cách nhanh chóng, đảm bảo an toàn.
Ngoài đường hàng không, giao thông đường sắt cũng đã được hoạt động trở lại.
Tại ga Hải Phòng để thực hiện công tác phòng chống dịch, bảo vệ vùng an toàn.
Ubnd tp Hải Phòng đã ban hành văn bản về kiểm soát y tế.
Đối với các hành khách về từ các địa phương trên các chuyến tàu khách đến ga Hải Phòng.
Khi mở lại vận tải bằng đường sắt.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến Hải Phòng.
Yêu cầu phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Hoặc có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương, không áp dụng đối với người dưới 18 tuổi.
Đồng thời, hành khách phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên tàu.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Hành khách thuộc nhóm này nếu lưu trú tại Hải Phòng.
Phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR ngày thứ hai và ngày thứ bảy.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường mới.
Đến Hải Phòng phải thực hiện khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên tàu.
Hành khách thuộc nhóm này nếu lưu trú tại Hải Phòng.
Thì phải thực hiện tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Không tiếp xúc đông người và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ bảy.
Nếu có triệu chứng ho, sốt, đau họng, khó thở.
Thì phải thông báo ngay đến cơ quan y tế địa phương để được tư vấn, hỗ trợ.
Ubnd tp Hải Phòng yêu cầu ga Hải Phòng xây dựng phương án đón, trả khách ra vào ga.
Đảm bảo an ninh trật tự và các quy định về phòng chống dịch.
Tiếp nhận thông tin hành khách trên các chuyến tàu về ga.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền cung cấp thông tin cho các địa phương.
Để chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp cho các hành khách khi trở về địa phương.
Ga Hải Phòng bố trí một phòng cách ly y tế để cách ly các trường hợp nghi ngờ.
Khu vực bán vé, phòng chờ.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng bố trí số lượng xe của hãng taxi.
Đáp ứng yêu cầu vận chuyển hành khách tại ga Hà Nội về các địa phương.
Yêu cầu lái xe tuân thủ 5K, thực hiện chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Và thực hiện xét nghiệm định kỳ theo quy định giãn cách và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 13 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.